Hưởng ứng tuần lễ biển và hải đảo Việt Nam năm 2020, thành phố Đà Nẵng đã tổ chức nhiều hoạt động như.
Quán triệt về chiến lược phát triển bền vững kinh tế biển Việt Nam, nghị quyết của Chính phủ.
Chương trình hành động của Thành ủy về cập nhật tình hình Biển Đông hiện nay đến các cấp, các ngành trên địa bàn.
Đà Nẵng triển khai chiến dịch Hãy làm sạch biển trên địa bàn 17 phường ven biển.
Tập huấn nghiệp vụ ứng phó sự cố tràn dầu, hướng dẫn nghiệp vụ quản lý tài nguyên môi trường biển đảo.
Phổ biến hướng dẫn các quy định quản lý nhà nước về giao khu vực biển cho doanh nghiệp.
Tuyên truyền về chính sách hỗ trợ phát triển khai thác xa bờ, chương trình ngư dân bám biển.
Đồng loạt thực hiện vệ sinh môi trường và vệ sinh môi trường biển tại các bãi biển trên địa bàn thành phố.
Cùng nhiều hoạt động khác, trưng bày hình ảnh, sách về Hoàng Sa, lễ hội tuyệt vời Đà Nẵng 2024.